Tại Bình Thuận, sau hơn 6 tiếng xảy ra cháy, tính đến khoảng 15 h 30 chiều ngày hôm qua.
Ngọn lửa trên núi Tà Cú, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, trong khoảng gần 2 hectare rừng, chủ yếu bị cháy thực bì và một số loại cây nhỏ.
Đơn vị chủ rừng đã huy động toàn bộ lực lượng nhân viên và các hộ dân nhận khoán bảo vệ rừng lân cận.
Để tham gia lên núi chữa cháy.
Hiện gió trên núi Tà Cú vẫn đang rất lớn, lực lượng chức năng vẫn túc trực tại hiện trường.
Sẵn sàng các phương án chữa cháy.
Hiện đơn vị chủ rừng đang phối hợp với các ngành chức năng để tìm ra nguyên nhân vụ cháy.
Đồng thời, khu bảo tồn thiên nhiên Tà Cú sẽ triển khai mạnh hơn nữa các biện pháp tuyên truyền đến nhân dân sống gần rừng.
Tăng cường phương tiện, trang bị chữa cháy để nâng cao hiệu quả trong công tác phòng chống cháy rừng, bảo vệ rừng mùa khô.